Năm 2023, tuyến đường biển phát hiện 8 vụ, bắt 7 đối tượng, thu giữ 303.
Cocaine, 100 g heroin, 180 g ma túy tổng hợp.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
Kiểm tra 5 container tại Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Đình Vũ, Cục Hải quan Hải Phòng.
Phát hiện và thu giữ 303 kg cocaine được vận chuyển từ Nam Mỹ, quá cảnh Singapore về Hải Phòng.
Thời gian gần đây, lực lượng chức năng liên tiếp nhận được tin trình báo của người dân.
về việc phát hiện các gói nghi là ma túy trôi giặt vào bờ biển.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
Điển hình cuối năm 2019, trên khu vực biển miền Trung, các lực lượng chức năng đã tiếp nhận 46 bánh heroin.
Và 14,8 kg ma túy tổng hợp đóng trong các can nhựa, thùng nhựa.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
Cuối năm 2021, tại huyện đảo Phú Quý, lực lượng chức năng đã tiếp nhận 19,6 kg ma túy tổng hợp dạng đá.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
Sau khi tiếp nhận thông tin vụ việc ma túy trôi giạt trên biển, lãnh đạo Bộ Công an đã yêu cầu.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chỉ đạo công an các địa phương có biển phối hợp với lực lượng biên phòng.
Cảnh sát biển tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trên địa bàn, phối hợp với các khu phố.
Thôn, ấp tuyên truyền cho người dân nếu phát hiện vật thể lạ nghi là ma túy, phải báo ngay cho cơ quan chức năng.
Đồng thời triển khai các biện pháp nghiệp vụ, nắm bắt tình hình địa bàn, đối tượng.
Kịp thời phát hiện các đối tượng vớt được đang cất giấu các vật thể nghi là ma túy.
Trôi giạt để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm ma túy trên tuyến biển ngày càng tinh vi.
Thường xuyên thay đổi, nhất là trong khâu cất giấu, vận chuyển, giao nhận cũng như cách thức trao đổi thông tin.
Mua bán ma túy. Cụ thể như trộn cất ma túy và các loại hàng hóa hợp pháp để ngụy trang.
Vận chuyển ma túy qua nhiều cảng biển, nhiều quốc gia, sử dụng nhiều phương tiện.
Tàu thuyền khác nhau để vận chuyển như tàu cá, tàu chở hàng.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
có gắn các thiết bị định vị, chứng tỏ các đối tượng thả ma túy trên biển.
Để đối tượng khác đến trục vớt và mang đi tiêu thụ.
Bên cạnh đó, qua việc bắt giữ.
Khám xét các tàu cá nước ngoài nghi vấn liên quan đến ma túy cho thấy.
Các đối tượng đường dây tội phạm ma túy nước ngoài thường thuê người đóng hàng.
Giao dịch qua mạng xã hội, sử dụng tàu đánh cá xa bờ, không cắm cờ quốc tịch.
Không bật định vị AIS để vận chuyển, giao nhận ma túy ở các tọa độ thống nhất trước trên biển.
Việc giao nhận ma túy được thực hiện vào ban đêm khi thời tiết xấu.
Đây có thể được đánh giá là thủ đoạn mới của tội phạm ma túy quốc tế hoạt động trên biển.
Cùng với đó, điều khiển nhiều tàu không chở hàng hóa, không đánh cá để đánh tín hiệu.
Nếu an toàn sẽ triển khai việc vận chuyển ma túy.
Từ các vụ việc ma túy trôi giặt trên biển gần đây.
Càng cho thấy đã diễn ra hoạt động mua bán, vận chuyển trái phép ma túy trên biển với số lượng lớn.
Ma túy trôi giạt cũng có sự khác biệt so với năm trước.
Các năm trước chủ yếu là ma túy tổng hợp dạng đá, nhưng năm nay là cocaine.
Do vậy, có thể nhận thấy tuyến đường biển qua khu.
Vực biển miền Trung và phía Nam là cung đường vận chuyển ma túy của các tổ chức tội phạm quốc tế.
Chúng tôi khuyến cáo người dân nếu phát hiện các gói đồ vật nghi là ma túy trôi giạt.
Phải kịp thời trình báo cho các cơ quan chức năng như công an, cảnh sát biển, biên phòng, hải quan.
Chính quyền địa phương nơi gần nhất và chủ động giao nộp, cung cấp thông tin có liên quan.
Người dân tuyệt đối không được cất giấu hoặc sử dụng bởi đây là hành vi phạm pháp luật.
Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Quang nêu rõ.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
Hiện nay, công tác phòng chống tội phạm ma túy trên biển gặp nhiều khó khăn.
Xuất phát từ nhiều nguyên nhân chủ quan, khách quan.
Trong đó đặc thù địa bàn, địa hình trên biển rất rộng, hơn 1 triệu km.
Diễn biến thời tiết phức tạp, điều kiện địa hình chống trải, rất khó để ngụy trang.
Tiếp cận các tàu thuyền nghi vấn và triển khai các nội dung công tác nghiệp vụ cơ bản trên biển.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
Kinh nghiệm đấu tranh với tội phạm ma túy trên biển có mặt còn hạn chế.
Trong khi đó, phải quản lý cả vùng biển rộng lớn phức tạp.
Tuy nhiên, dưới sự chỉ đạo của Chính phủ, lãnh đạo Bộ Công an.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy từng bước phối hợp với các lực lượng kiên quyết đấu tranh.
Ngăn chặn tội phạm lợi dụng tuyến đường biển để mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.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
Ở lớp thứ ba từ dưới lên, tạo khoảng trống ở giữa, xung quanh gắn silicon rồi nhét nhiều gói ma túy bên trong.
Mỗi gói khoảng 1 kg. Sau đó tiếp tục xếp các khối đá khác lên trên, mỗi khối đá nặng khoảng 2,7 tấn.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
Đây là lần đầu tiên.
Có một chuyên án mà người Hàn Quốc và người Trung Quốc câu kết với nhau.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
Đầu tháng 7 năm 2020, đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng nhận được thông tin là có đường dây vận chuyển ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh đi Busan, Hàn Quốc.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
Hắn đã thành lập công ty xuất khẩu hàng sang Hàn Quốc.
Có kho xưởng gia công để cất giấu ma túy tại phường Linh Đông, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Trước thông tin trên.
Đoàn 2 đã báo về Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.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
Kim Sun Sik sang Việt Nam du lịch.
Quan hệ với Huỳnh Thị Hoa Trân là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn máy và thiết bị công nghiệp APE.
Có trụ sở tại 529A Kha Vạn Cân, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Để làm bình phong cho việc vận.
Chuyển ma túy sang nước ngoài bằng đường biển.
Vốn là cảnh sát ở tỉnh Busan, Hàn Quốc.
Nhưng vì tha hóa biến chất nên Kim Sun Sik bị cho thôi việc.
Cũng vì có nhiều năm làm cảnh sát bẩn.
Nên Kim Sun Sik rất ma cô, xảo quyệt và có vô vàn thủ đoạn để quản lý đàn em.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
Hỗ trợ cho Kim Sun Sik và Huỳnh Thị Hoa Trân.
Còn có một số đối tượng quốc tịch người Trung Quốc và Hàn Quốc.
Ma túy được các đối tượng mua từ khu vực biên giới.
Sau đó vận chuyển về cất giấu tại trung cư Katavin.
Khi thời điểm thích hợp sẽ chuyển ma túy đến kho đá granite.
Ở Kha Vạn Cân, Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là chuyên án có đối tượng đa quốc tịch.
Gồm cả người Việt, người Trung Quốc, Hàn Quốc là một khó khăn để có thể tiếp cận và xác minh.
Các đối tượng trốn khai báo tạm vắng, tạm trú.
Bằng cách thường xuyên thay đổi địa điểm nơi ở. Vì vậy, các trinh sát của đoàn 2, đoàn 3 phải.
Ban chuyên án đồng loạt chỉ đạo 6 tổ trinh sát khống chế, bắt giữ 5 đối tượng khác trong đường dây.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
Đồng thời kiểm soát các địa điểm nghi vấn cất giấu ma túy. Khám xét các địa điểm trên, lực lượng chức năng thu giữ 7 gói ma túy tổng hợp dạng đá.
Viên ma túy tổng hợp và một số tài liệu liên quan đến hoạt động phạm tội ma túy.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
Các đối tượng cũng thừa nhận đã từng vận chuyển 5 lô hàng sang Hàn Quốc, trong đó có 3 lô hàng chứa ma túy.
Ngay sau khi kết thúc giai đoạn 1, nhận định đây chỉ là một nhánh nhỏ trong đường dây mua bán ma túy số lượng lớn xuyên quốc gia.
Có sự móc nối cấu kết của nhiều đối tượng ở các tỉnh thành.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Cục điều tra chống buôn lậu tiếp tục tập trung các lực lượng, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Điều tra mở rộng triệt để đường dây tội phạm ma túy này.
Từ tài liệu có được, ban chuyên án xác định đối tượng Kim Xuân Xích chỉ đạo đàn em lấy ma túy từ đối tượng Lê Hồ Vũ.
Tên thường gọi là Trương Trúc Nhơn, sinh năm 1987, giúp sức cho Lê Hồ Vũ, còn có Nguyễn Chí Thiện.
Cả hai đều đang sinh sống tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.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
Một số đối tượng giữ vai trò cất giấu, vận chuyển, giao nhận ma túy.
Các đối tượng còn lại làm đại lý bán lẻ trên địa bàn.
Vào lúc 11 giờ đêm ngày 30 tháng 7 năm 2000.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì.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
Lê Hồ Vũ và Nguyễn Trí Thiện đang vận chuyển ma túy từ ô tô vào nhà riêng.
Tại xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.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
Sau khi bắt giữ hai đối tượng, thu giữ vật chứng là ma túy.
Ban chuyên án chỉ đạo 10 tổ trinh sát tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nai đồng loạt đột nhập, khống chế bắt giữ các đối tượng trong đường dây.
Và khám xét khẩn cấp nơi ở, kho hàng nghi chứa ma túy của các đối tượng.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
Vật chứng thu giữ gồm 45 kg ma túy tổng hợp.
Bánh heroin cùng nhiều tài sản vật chứng có liên quan.
Căn cứ lời khai của các đối tượng bị bắt giữ, ngày 3 tháng 8 năm 2000.
Trinh sát Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với đồn biên phòng Linh Huỳnh, Kiên Giang.
Bắt giữ Nguyễn Trung Kiên khi đang ở trên tàu Superdong 8 để trốn sang Campuchia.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
Đấu tranh khai thác, Kiên thừa nhận là đầu mối điều phối cung.
Túy cho các đầu nậu tại tp hcm và các tỉnh lân cận.
Nguồn ma túy được đưa từ khu vực Tam Giác Vàng qua Campuchia về Việt Nam.
Thông qua hai đối tượng người Việt Nam hiện đang sinh sống tại Campuchia.
Các đối tượng đã sang thành phố Hồ Chí Minh khảo sát, lập nhiều kho hàng để chứa ma túy.
Sau đó giao cho người Việt Nam và người Trung Quốc quản lý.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
Máy phát hiện đã tháo rời, các bình hình trụ sắt.
Dài 1,5 m x 0,35 m, cất giấu trên máy xúc, máy xây dựng vận chuyển qua cửa khẩu Tây Ninh.
Về thành phố Hồ Chí Minh tập kết vào các kho hàng.
Theo hồ sơ, Kim Sun Sik là người rất am tường nghiệp vụ.
Từng nhiều lần vào tù ra tội, từ năm 2000 đến năm 2000.
Kim Sun Sik phạm pháp 6 lần và phải chịu 6 bản án hình sự.
Kim có ba người con nhưng.
Kim không chịu nổi cảnh chồng đi tù như ăn cơm bữa nên đã đệ đơn ly hôn.
Sau khi mãn hạn tù, Kim đến Việt Nam tìm kiếm cơ hội và trở thành người tình của Huỳnh Thị Hoa Trân.
Để giúp người tình, Trân đứng tên thành lập công ty APE.
Đăng ký trụ sở không có thật ở đường Kha Vạn Vân, phường Linh Đông, thành phố Thủ Đức.
Sau đó, dùng pháp nhân công ty Bình Phong này xuất đá xây dựng granite xuất sang thị trường Hàn Quốc.
Kim Sun Sik biết đá granite thuộc mặt hàng xuất khẩu có điều kiện.
Phải qua luồng đỏ, kiểm soát, soi chiếu khi làm thủ tục xuất khẩu.
Nhưng nếu giấu ma túy bên trong các khối đá thì máy soi chiếu không thể phát hiện.
Nguồn ma túy Kim lấy từ Vũ.
Điều Kim không ngờ là mọi hoạt động của đường dây này không lọt khỏi con mắt trinh sát tinh tường của công an Việt Nam.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh chống tội phạm đến cùng.
Ngay trong đêm ngày 3 tháng 8 năm 2000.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
Các đơn vị nghiệp vụ.
Bắt giữ Trần Hoàng Vũ và ba đối tượng khác đang lẩn trốn ở Cà Mau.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
Đủ căn cứ để khởi tố 24 bị can về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Tổng số vật chứng thu giữ là 164 kg ma túy.
Tổng hợp gồm ma túy đá, ketamin và thuốc lắc, 19 bánh heroin, nhiều tài sản là tiền Việt, đô la Mỹ, ô tô và xe máy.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
Đây là chuyên án điển hình về sự phối hợp giữa lực lượng công an, bộ đội biên phòng và hải quan.
Trong công tác đấu tranh triệt phá thành công chuyên án.
Đây là chuyên án điều tra.
Triệt để, bắt giữ hầu hết các đối tượng trong đường dây trong một thời gian ngắn.
Thu giữ vật chứng với số lượng lớn là các loại ma túy, làm rõ được đối tượng cầm đầu ở nước ngoài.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
Thể hiện sự quyết tâm không ngại gian khó gian khổ của lực lượng đấu tranh phòng chống ma túy.